Và các bạn, mời quý vị và các bạn cùng theo dõi bản tin nhật ký an ninh của truyền hình Công an Nhân dân. Bản tin hôm nay xin được mở đầu với một số nội dung đáng chú ý sau đây. Toàn lực lượng Công an Nhân dân tích cực lan tỏa mạnh mẽ hơn nữa phong trào thi đua yêu nước. Hà Nội sẵn sàng kích hoạt lại bệnh viện dã chiến, dồn hết lực xét nghiệm khẳng định real-time PRC cho các trường hợp đi từ Đà Nẵng về.
Quý vị và các bạn, vào sáng ngày hôm nay tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì buổi gặp mặt đoàn đại biểu các điển hình tiên tiến trong phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc và phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc giai đoạn 2015-2020 của Bộ Công an. Cùng dự buổi gặp mặt có Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, Thượng
Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Trong giai đoạn 2015-2020, phong trào thi đua trong Công an Nhân dân đã phát triển sâu rộng, sôi nổi với nhiều hình thức đa dạng, nội dung phong phú, thiết thực, phù hợp với thực tiễn, trở thành động lực thúc đẩy cán bộ chiến sĩ hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ, triển khai có hiệu quả các chương trình công tác, phát huy được sức mạnh tổng hợp của các cấp, các ngành và toàn xã hội trong thực hiện nhiệm vụ bảo vệ trật tự an toàn xã hội, góp phần kiềm chế, làm giảm hoạt động của các loại tội phạm và tệ nạn xã hội, giữ vững an ninh chính trị.
Đẩy lùi nguy cơ, loại trừ các yếu tố gây mất ổn định xã hội, tạo môi trường hòa bình, ổn định, an toàn, lành mạnh, phục vụ cho phát triển kinh tế xã hội của đất nước và đời sống của nhân dân.
Trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, thấm nhuần lời dạy của Chủ tịch Hồ Chí Minh, đối với nhân dân phải kính trọng lễ phép.
5 năm qua, các lực lượng công an nhân dân từ bộ đến cơ sở đã tích cực đổi mới nội dung, hình thức, phương pháp vận động quần chúng theo phương châm gần dân, trọng dân, nói cho dân hiểu, làm cho dân tin.
Gắn nội dung phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc với cuộc vận động toàn dân đoàn kết xây dựng đời sống văn hóa ở khu dân cư, công an các đơn vị địa phương đã tích cực chủ động phối hợp với các cơ quan.
Ban ngành, tổ chức chính trị xã hội, vận động nhân dân, huy động cả hệ thống chính trị tham gia đấu tranh phòng chống tội phạm, bảo vệ an ninh trật tự, xây dựng thế trận an ninh nhân dân.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân ghi nhận và đánh giá cao những thành tích mà lực lượng Công an Nhân dân đạt được trong 5 năm qua.
Đồng thời chúc mừng và biểu dương toàn thể cán bộ chiến sĩ cả trong lực lượng công an chính quy và trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Đã có nhiều cố gắng nỗ lực vượt qua khó khăn, thách thức, tích cực đổi mới sáng tạo trong công tác chiến đấu và xây dựng lực lượng.
Hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ bảo vệ an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội, góp phần tích cực vào sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia và phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Bộ Công an đã tích cực hưởng ứng tổ chức phát động và triển khai thực hiện có hiệu quả các phong trào thi đua yêu nước do Thủ tướng Chính phủ phát động.
Như phong trào thi đua cán bộ công chức, viên chức thi đua thực hiện văn hóa công sở, phong trào cả nước chung tay xây dựng nông thôn mới.
Phong trào cả nước chung tay vì người nghèo, không để ai bị bỏ lại phía sau.
công an các đơn vị địa phương đã tích cực hưởng ứng tổ chức phát động và triển khai thực hiện có hiệu quả các phong trào thi đua yêu nước do thủ tướng chính phủ phát động
Tham gia các hoạt động từ thiện, làm tốt công tác xã hội, các hoạt động đền ơn đáp nghĩa, ủng hộ về vật chất, động viên về tinh thần đối với các gia đình chính sách.
Gia đình có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn ở vùng sâu, vùng xa.
Và chúng ta nghe qua báo cáo đó có những cái điển hình như là chương trình làm cho Mường Nhé sáng lên.
Các đồng chí công an đã phối hợp với chính quyền và nhân dân của tỉnh Điện Biên.
Hỗ trợ xây dựng, sửa chữa hơn 1.149 căn nhà và với cái số vốn hỗ trợ là 55 tỷ đồng cho các hộ nghèo ở huyện Mường Nhé.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân khẳng định, có được những kết quả nổi bật nói trên là do Bộ Công an đã luôn thống nhất từ nhận thức.
Tư duy đến hành động, thực hiện lời dạy của Bác Hồ kính yêu.
Công an của ta là công an nhân dân, vì nhân dân mà phục vụ và dựa vào nhân dân mà làm việc.
Đồng thời luôn quán triệt sâu sắc, thực hiện đầy đủ nguyên tắc.
Đảng lãnh đạo tuyệt đối trực tiếp về mọi mặt đối với công an nhân dân, nhận thức đúng tình hình, nhiệm vụ và chủ động trong công tác.
Trong phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc, các đồng chí đã xác định rõ nội dung phong trào và chú ý lãnh đạo chỉ đạo đổi mới.
Hình thức, biện pháp phát động thi đua.
Hướng phong trào thi đua vào việc thực hiện nhiệm vụ chính trị và lấy kết quả công tác.
Bảo vệ trật tự, an ninh trật tự và ý thức phục vụ nhân dân để làm mục tiêu cho các cái phong trào thi đua.
Các đồng chí đã tăng cường kiểm tra đôn đốc và hướng dẫn thực hiện.
Cũng như tích cực bồi dưỡng, nhân rộng các điển hình tiên tiến và thực hiện tốt nguyên tắc thi đua gắn liền với khen thưởng.
Tôi được biết tại Đại hội thi đua vì an ninh Tổ quốc lần này.
Đã có 48 tập thể cá nhân là anh hùng.
Lực lượng vũ trang nhân dân.
Có nhiều tập thể và cá nhân đang đề nghị làm thủ tục anh hùng.
Lực lượng vũ trang nhân dân và chiến sĩ thi đua toàn quốc.
Có 222 tập thể cá nhân là điển hình tiên tiến.
Được tôn vinh, được biểu dương.
Đây là những tấm gương tiêu biểu xuất sắc với tinh thần trách nhiệm cao.
Luôn nêu gương đi đầu trong giải quyết những cái việc khó khăn.
Và có thể nói rằng những cái khâu yếu nhất, khó nhất.
Các đồng chí đã tận.
Tụy thực hiện nhiệm vụ phục vụ cho nhân dân.
Lập nhiều thành tích trong công tác và qua đó đã truyền cảm hứng.
Về ý chí phấn đấu vươn lên về mọi mặt trong lực lượng công an nhân dân.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nhấn mạnh.
Công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc trong thời kỳ hội nhập quốc tế sâu rộng.
Đang đặt ra những yêu cầu, nhiệm vụ rất nặng nề.
Đòi hỏi lực lượng công an nhân dân phải không ngừng đổi mới.
Nâng cao chất lượng, hiệu quả công tác, chủ động đấu tranh, ngăn chặn.
Làm thất bại mọi âm mưu hoạt động chống phá của các thế lực thù địch.
Sẵn sàng ứng phó hiệu quả với các mối đe dọa an ninh phi truyền thống.
Kiềm chế và làm giảm các loại tội phạm và vi phạm pháp luật.
Đẩy mạnh phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Gắn kết với các phong trào thi đua, các cuộc vận động trong công an nhân dân.
Chính vì vậy, các tập thể, cá nhân điển hình tiên tiến được tuyên dương khen thưởng hôm nay.
Cần phát huy những thành tích đạt được, tiếp tục cống hiến, đóng góp công sức.
Trí tuệ, góp phần cùng với tập thể cơ quan đơn vị hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Thực sự xứng đáng là những tấm gương người tốt việc tốt của lực lượng công an nhân dân.
Để lan tỏa mạnh mẽ hơn nữa phong trào thi đua yêu nước trong toàn lực lượng.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Bộ trưởng Tô Lâm trân trọng cảm ơn.
Sự ghi nhận, đánh giá cao của đồng chí Chủ tịch Quốc hội đối với những kết quả và thành tích.
Lực lượng Công an Nhân dân đạt được trong phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc.
Và phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc trong 5 năm qua, đồng thời nhấn mạnh.
Lực lượng Công an Nhân dân nghiêm túc lĩnh hội những định hướng chỉ đạo của đồng chí Chủ tịch Quốc hội.
Đối với phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc và phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Trong giai đoạn tiếp theo.
Dưới sự lãnh đạo của Đảng, toàn thể lực lượng Công an Nhân dân tiếp tục khắc ghi lời dạy.
Của Chủ tịch Hồ Chí Minh. Thi đua là yêu nước, yêu nước thì phải thi đua.
Và những người thi đua là những người yêu nước nhất.
Luôn luôn ghi nhớ lời thề danh dự vì nước quên thân, vì dân phục vụ, phát huy truyền thống.
Anh hùng vẻ vang trong 75 năm đoàn kết thống nhất, ra sức thi đua, chung sức đồng lòng.
Vượt qua mọi khó khăn thử thách, quyết tâm nỗ lực phấn đấu, không ngừng học tập.
Thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy gắn với học tập làm theo tư tưởng đạo đức.
Phong cách Hồ Chí Minh và đẩy mạnh các phong trào thi đua yêu nước của Công an Nhân dân.
Coi trọng giáo dục tư tưởng chính trị, rèn luyện phẩm chất.
Đạo đức lối sống, chấn chỉnh kỷ cương kỷ luật, kiên quyết đấu tranh ngăn chặn.
Và đẩy lùi sự suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống, tự diễn biến.
Tự chuyển hóa trong nội bộ, cùng với các cấp các ngành thực hiện thắng lợi.
Nhiệm vụ được giao, xứng đáng với niềm tin yêu của Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Dịp này, Bộ trưởng Tô Lâm trao biểu trưng của Đại hội thi đua vì an ninh Tổ quốc.
Tặng Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Nhân buổi gặp mặt, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cũng đã trao quà tặng các gương điển hình tiên tiến.
Chiều nay ngày 6 tháng 8 tại thành phố Hồ Chí Minh, Thiếu tướng Trần Quốc Tỏ.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an cùng đoàn công tác đã đến thăm và chúc mừng.
Các đồng chí nguyên lãnh đạo Bộ Công an nhân kỷ niệm 75 năm ngày truyền thống lực lượng Công an Nhân dân.
Đây là hoạt động tri ân thể hiện tinh thần uống nước nhớ nguồn đối với những đóng góp.
Cống hiến của các đồng chí.
Nguyên lãnh đạo cấp cao Bộ Công an đối với sự phát triển của lực lượng công an nói riêng, của đất nước nói chung.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đã đến thăm hỏi và chúc mừng các đồng chí nguyên Thứ trưởng Bộ Công an.
Là đồng chí Võ Thái Hòa, đồng chí Bùi Quang Bền, đồng chí Võ Viết Thanh và đến thăm hỏi gia đình đồng chí Trương Hữu Quốc.
Nguyên Tổng cục trưởng Tổng cục Cảnh sát.
Tại buổi gặp gỡ, các đồng chí nguyên lãnh đạo Bộ Công an cũng gửi lời chúc mừng Đảng ủy Công an Trung ương nhân kỷ niệm 75 năm ngày truyền thống lực lượng Công an Nhân dân.
Đánh giá cao những thành quả mà ngành công an đã đạt được trong thời gian qua.
Mong muốn lực lượng công an luôn giữ vững vai trò là cánh tay đắc lực của Đảng, tiếp tục làm tốt nhiệm vụ được Đảng và nhân dân giao phó.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé

Năm 2020, Công an thành phố Hải Phòng đã tổ chức thành công Đại hội Đảng bộ Công an thành phố lần thứ 16.
nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Tới dự và chỉ đạo đại hội có đồng chí Thượng tướng Lê Quý Vương, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an.
Dưới sự lãnh đạo của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an và Thành ủy, Hội đồng nhân dân, Ủy ban nhân dân thành phố.
Nhiệm kỳ qua, Đảng bộ Công an thành phố Hải Phòng không ngừng lớn mạnh và trưởng thành, đoàn kết thống nhất.
Lãnh đạo triển khai thực hiện thắng lợi nghị quyết đại hội đã đề ra, huy động được sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị.
Trong công tác đảm bảo an ninh chính trị và trật tự an toàn xã hội.
Công tác đấu tranh phòng chống tội phạm được tập trung chỉ đạo quyết liệt, phát hiện và xử lý 3.500 vụ phạm pháp hình sự.
Điều tra làm rõ trên 3 vụ, trong đó tỷ lệ khám phá các vụ án rất nghiêm trọng và đặc biệt nghiêm trọng đạt trên 95.
Đồng thời tăng cường công tác cải cách hành chính, cải cách tư pháp, nâng cao chất lượng phục vụ nhân dân.
Góp phần giữ vững ổn định an ninh chính trị trên địa bàn, tạo môi trường thuận lợi cho sự nghiệp phát triển kinh tế xã hội của thành phố và đất nước.
5 năm qua, với những thành tích xuất sắc, Công an thành phố Hải Phòng liên tục được Thủ tướng Chính phủ, Bộ Công an và các cấp lãnh đạo khen thưởng.
Và một cá nhân được tuyên dương danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Phát biểu chỉ đạo tại đại hội, đồng chí Thứ trưởng Lê Quý Vương và lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố Hải Phòng đã ghi nhận đánh giá cao những kết quả đã đạt được.
Và yêu cầu trong thời gian tới, Đảng bộ Công an thành phố cần tiếp tục phát huy hơn nữa, tăng cường sự lãnh đạo của Đảng đối với công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao, xứng đáng với lòng tin yêu của chính quyền và nhân dân thành phố.
Đại hội đã bầu ra Ban Chấp hành Đảng bộ nhiệm kỳ 2020-2025 gồm 23 đồng chí.
Đồng chí Thiếu tướng Vũ Thanh Trương, Giám đốc Công an thành phố tiếp tục được tín nhiệm bầu làm Bí thư Đảng bộ Công an thành phố.
Cũng trong hai ngày mùng 5 và ngày mùng 6 tháng 8 năm 2020, Đảng bộ Công an tỉnh Bến Tre đã tổ chức Đại hội đại biểu lần thứ 9, nhiệm kỳ
Thiếu tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Dự và phát biểu chỉ đạo tại đại hội. Cùng dự có các đồng chí lãnh đạo tỉnh Bến Tre, đại diện lãnh đạo các cục nghiệp vụ thuộc Bộ Công an.
Trong nhiệm kỳ vừa qua, Đảng bộ Công an tỉnh Bến Tre đã bám sát sự lãnh đạo chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an, Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh tổ chức triển khai thực hiện thắng lợi nhiệm vụ chính trị được giao.
Giữ vững ổn định an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trong mọi tình huống, phục vụ hiệu quả nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng được triển khai thực hiện với quyết tâm chính trị cao, duy trì sự đoàn kết, thống nhất, dân chủ trong nội bộ.
Nâng cao năng lực lãnh đạo, sức chiến đấu của các tổ chức cơ sở Đảng.
Công an các đơn vị địa phương đã làm tốt công tác phòng ngừa, đấu tranh hiệu quả với các hoạt động chống phá của các thế lực thù địch phản động và phần tử xấu.
Tại đại hội, các đại biểu đã tập trung thảo luận, đóng góp ý kiến vào báo cáo chính trị, đồng thời biểu quyết thông qua mục tiêu nhiệm vụ.
Nhiệm kỳ 2020-2025 và đề ra phương hướng, mục tiêu, chỉ tiêu, giải pháp thực hiện trong nhiệm kỳ mới.
Phát biểu chỉ đạo tại đại hội, Thiếu tướng Trần Quốc Tỏ, Thứ trưởng Bộ Công an đề nghị Đảng bộ Công an tỉnh Bến Tre tiếp tục quán triệt sâu sắc.
Và tập trung lãnh đạo chỉ đạo triển khai đồng bộ, thực hiện có hiệu quả các nghị quyết, chỉ thị, kết luận của Bộ Chính trị.
Ban Bí thư, Đảng ủy Công an Trung ương và của Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh Bến Tre về công tác xây dựng chỉnh đốn Đảng và xây dựng lực lượng.
Tiếp tục kiện toàn tổ chức bộ máy tinh gọn, chuyên sâu, hoạt động hiệu lực hiệu quả, xây dựng công an các xã phường thị trấn.
Theo hướng bám sát cơ sở, gắn bó mật thiết với nhân dân.
Chủ động nắm tình hình từ sớm, từ xa, nắm chi tiết về diễn biến có liên quan đến tình hình an ninh trật tự có thể xảy ra.
Giữ vững vai trò là lực lượng nòng cốt và trực tiếp thực hiện theo đúng chức năng nhiệm vụ thẩm quyền.
Đối với những vấn đề có liên quan đến an ninh trật tự trên địa bàn ngay từ cơ sở.
Tại đại hội, các đại biểu đã bầu ra Ban chấp hành Đảng bộ Công an tỉnh khóa 9, nhiệm kỳ 2020-2025 gồm 22 đồng chí.
Đại tá Võ Hùng Minh tái đắc cử Bí thư Đảng ủy Công an tỉnh Bến Tre khóa mới.
Đại hội đại biểu Đảng bộ Công an tỉnh Bình Thuận lần thứ 12 nhiệm kỳ 2020-2025 đã khai mạc vào sáng ngày hôm nay 6 tháng 8.
Đến dự và chỉ đạo đại hội có đồng chí Trung tướng Lương Tam Quang, Thứ trưởng Bộ Công an, đồng chí Nguyễn Mạnh Hùng.
Bí thư Tỉnh ủy Bình Thuận.
Nhiệm kỳ 2015-2020, Đảng bộ Công an tỉnh Bình Thuận đã tập trung làm tốt công tác nắm tình hình và dự báo tình hình.
Đấu tranh vô hiệu hóa những âm mưu thủ đoạn chống phá của các thế lực thù địch phản động, giải quyết kịp thời những vấn đề phát sinh phức tạp.
Về an ninh chính trị, nâng cao hiệu quả đấu tranh phòng chống các loại tội phạm. Ghi nhận biểu dương những thành tích, kết quả đạt được.
Của cán bộ, đảng viên Đảng bộ Công an tỉnh Bình Thuận trong nhiệm kỳ qua và đồng tình với các phương hướng chỉ tiêu đặt ra trong nhiệm kỳ tới.
Trung tướng Lương Tam Quang lưu ý trong lãnh đạo thực hiện nhiệm vụ chính trị, Đảng bộ Công an tỉnh phải chủ động nắm, phân tích và dự báo tình hình.
Tích cực tham mưu với Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân tỉnh, với Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Các giải pháp đảm bảo an ninh trật tự, phòng chống tội phạm vi phạm pháp luật, luôn giành thế chủ động, tuyệt đối không để bị động bất ngờ trong mọi tình huống.
Đại hội đã bầu 19 đồng chí vào Ban Chấp hành Đảng bộ Công an tỉnh nhiệm kỳ 2020-2025 và bầu đoàn đại biểu dự Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh Bình Thuận lần thứ 14.
Thưa quý vị, trước tình hình dịch Covid-19 tại Hà Nội đang có diễn biến phức tạp vào chiều ngày hôm nay.
Thành ủy Hà Nội đã có cuộc họp với Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố Hà Nội.
Nhiều nội dung quan trọng đã được đề cập tới tại cuộc họp này, trong đó đặc biệt là những chỉ đạo phải dồn hết lực tiến hành xét nghiệm khẳng định.
Real time PCR cho tất cả các trường hợp đi từ Đà Nẵng trở về, cũng như Hà Nội sẵn sàng kích hoạt lại bệnh viện dã chiến.
Tại cuộc họp, Giám đốc Sở Y tế nhận định bệnh nhân 714 có lịch trình đi phức tạp nên nguy cơ lây nhiễm cao tại nhiều khu vực và cho nhiều người tiếp xúc.
Theo nhận định, trong thời gian tới có thể ghi nhận các ca bệnh mới ngoài cộng đồng trên địa bàn thành phố.
Hiện các mẫu xét nghiệm của vợ bệnh nhân 714 có kết quả âm tính, còn hai con của bệnh nhân 714 đang được cách ly tại tỉnh Thái Bình.
Một thông tin đáng chú ý, có một trường hợp là ông Đào Ngọc Toàn, sinh năm 1960, làm việc tại bệnh viện Medlatec.
Sinh sống cùng tòa nhà với bệnh nhân 714, đi làm về lúc 5 giờ 30 phút sáng ngày 6 tháng 8 nhưng không phối hợp khai báo y tế và bỏ trốn khỏi khu vực cách ly.
Đến nay không liên lạc được. Hiện quận Bắc Từ Liêm đã phối hợp với bệnh viện Medlatec truy tìm.
Cũng tại cuộc họp, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội cho biết rút kinh nghiệm từ bệnh nhân 714 khi xét nghiệm test nhanh cho kết quả âm tính.
Nên Hà Nội yêu cầu tất cả người từ vùng dịch trở về phải xét nghiệm lại bằng phương pháp khẳng định real time PCR.
Năng lực của Hà Nội nếu huy động hết tất cả các bộ máy thì hiện nay có thể xét nghiệm được 9.000 đến 10.000 một ngày.
Ngoài ra có 11 bệnh viện của Hà Nội thì cũng có khả năng về xét nghiệm này, thế nhưng mà tuy nhiên là với một cái công suất là rất nhỏ.
Thế cho nên là chiều hôm nay chúng tôi thống nhất là tất cả 11 bệnh viện này sẽ đưa tất cả các nhân viên, các điều dưỡng viên mà biết làm cái tách chiết tự động.
Có thể làm thêm tay chiết tay. Cái thứ hai là sang chạy được các cái hệ thống máy real time PCR.
Cái thứ ba là lấy mẫu là sẽ về CDC để chúng ta tập trung vào một đầu mối để chúng ta có thể xét nghiệm trong những cái ngày tới.
Cũng tại cuộc họp, Bí thư Thành ủy Hà Nội đã yêu cầu Hà Nội kích hoạt lại hệ thống phòng dịch trên toàn thành phố.
Cá biệt có nơi sẽ thực hiện giãn cách theo chỉ thị 16 để hạn chế dịch bệnh lây lan.
Và rà soát lại các cái cơ sở y tế của thành phố mà có cái khả năng trong công tác chữa trị này.
Và đồng thời sẵn sàng cả cái phương án kích hoạt lại cái bệnh viện dã chiến ở Mê Linh.
Khi nó xảy ra thì chúng ta phải có sẵn sàng cái phương án này.
Liên quan đến kỳ thi.
Tốt nghiệp trung học phổ thông, Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố Hà Nội cho biết.
Tính đến thời điểm hiện tại, không có thí sinh thuộc diện F0, F1.
Có 3 trường hợp thí sinh thuộc diện F2 liên quan đến bệnh nhân 459 và 400.
Tất cả các trường hợp trên đã có kết quả xét nghiệm âm tính.
Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo cũng đề nghị ban chỉ đạo thi các quận, huyện, thị xã.
Đến 15 h ngày bảy tháng 8, chốt lại danh sách các trường hợp tiếp xúc với các ca bệnh.
Để báo cáo về ban chỉ đạo thi của thành phố.
Thưa quý vị và các bạn, vào chiều ngày hôm nay tại Hà Nội, Bộ Ngoại giao đã tổ chức họp báo thường kỳ.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Việt Nam Lê Thị Thu Hằng đã thông báo các hoạt động đối ngoại của Việt Nam.
Trong thời gian tới và trả lời một số câu hỏi về các vấn đề mà dư luận đang quan tâm.
Trả lời các câu hỏi về phản ứng của Việt Nam về việc Australia gửi công hàm lên Liên Hợp Quốc.
Bác mọi yêu sách của Trung Quốc ở Biển Đông, không phù hợp với Công ước Liên Hợp Quốc.
Về luật biển năm 1982 và phán quyết của tòa trọng tài năm 2016.
Cũng như việc Trung Quốc đưa khu vực quần đảo Hoàng Sa của Việt Nam vào trong quy tắc kiểm tra kỹ thuật tàu biển nội địa.
Theo luật định 2020, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Lê Thị Thu Hằng nêu rõ.
Chúng tôi cho rằng việc Trung Quốc đưa khu vực quần đảo Hoàng Sa của Việt Nam vào trong quy tắc kiểm tra kỹ thuật tàu biển nội địa.
Theo luật định 2020 đã vi phạm chủ quyền của Việt Nam đối với quần đảo này.
Không có lợi cho việc duy trì môi trường hòa bình, ổn định và hợp tác ở Biển Đông.
Lập trường nhất quán của Việt Nam là mọi hoạt động liên quan đến.
Quần đảo Hoàng Sa của Việt Nam mà không được sự cho phép của Việt Nam.
Đều là hành vi vi phạm chủ quyền của Việt Nam và vô giá trị.
Tại buổi họp báo, các cơ quan báo chí cũng đặt nhiều câu hỏi liên quan tới kế hoạch đưa công dân Việt Nam.
Từ nước ngoài về nước trong bối cảnh dịch Covid-19, đặc biệt là vấn đề người lao động Việt Nam.
Tại Uzbekistan hay công dân tại Liban, nơi mới xảy ra vụ nổ gây thiệt hại lớn về người.
Thực hiện ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ với cái nỗ lực cao nhất.
Của các cơ quan chức năng.

Tới thì việc đưa công dân có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn về nước thì sẽ được sắp xếp trên cái cơ sở nguyện vọng của công dân phù hợp với tình hình diễn biến dịch bệnh.
Cũng như là năng lực cách ly ở trong nước.
Liên quan đến thời điểm tổ chức Hội nghị Bộ trưởng Ngoại giao ASEAN lần thứ 53.
Và các hội nghị liên quan trong năm Chủ tịch ASEAN năm 2020 của Việt Nam.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao cho biết, trong vai trò chủ tịch.
Việt Nam đang hoàn tất các công tác chuẩn bị tổ chức Hội nghị Bộ trưởng Ngoại giao ASEAN lần thứ 53.
Và các hội nghị liên quan vào nửa đầu tháng 9 năm 2019.
Thông tin cụ thể về việc tổ chức các hội nghị nói trên sẽ được tiếp tục cập nhật trong thời gian tới. Bản tin nhật ký an ninh ngày hôm nay của Truyền hình Công an Nhân dân xin được kết thúc tại đây. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.